Nhà hát Ca mối nhạc Thăng Long đã chính thức công diễn vở Hà Nội ngày tháng năm, những thanh xuân rực rỡ.
Đây được xem là một vở nhạc kịch có tính nghệ thuật cao, được dàn dựng công phu với nhiều tâm huyết về Hà Nội mà nhà hát Ca múa nhạc Thăng Long thực hiện trong năm 2000.
Khán giả có thể dễ dàng nhận thấy một Hà Nội thanh lịch, hào hoa, một Hà Nội hừng hực khí thế, thanh niên xếp bút nghiên lên đường chiến đấu.
Hay thời khắc Hà Nội bị xẻ bom B-52 với những đau thương mất mát, nhưng người Hà Nội vẫn kiên cường, mạnh mẽ đứng lên xây dựng lại thủ đô.
Vở diễn cũng dành thời lượng để khắc họa những vẻ đẹp thăng trầm, cổ kính nhưng đầy lãng mạn của Hà Nội xưa, cũng như sức trẻ, sự nhiệt huyết của Hà Nội năng động hôm nay.
Chương trình sử dụng 17 ca khúc, trong đó có 50% là ca khúc mới hoàn toàn, viết riêng cho vở kịch do nhạc sĩ Dương Cầm sáng tác.
Những màn hòa giọng, bè phối kết hợp múa và trình diễn đương đại của tập thể các nghệ sĩ nhà hát ca mối nhạc Thăng Long đã tạo nên sự tổng hòa hấp dẫn và ăn khớp.
Những tràng pháo tay không ngớt của khán giả dành cho vở diễn phần nào đã chứng minh điều đó.
Vở diễn không chỉ cho thấy sức trẻ đầy ngạc nhiên của tập thể nghệ sĩ mà còn cho thấy sự khát khao, sáng tạo để đổi mới của nhà hát trong việc giữ vững thương hiệu nghệ thuật của thủ đô.